Thời gian qua, báo chí và cha mẹ học sinh ở một số tỉnh thành phố phản ánh tình trạng phương tiện không đủ các điều kiện kinh doanh vận tải, hết niên hạn sử dụng nhưng vẫn tổ chức đưa đón học sinh.
Điều đó không chỉ gây mất trật tự giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, khiến học sinh, cha mẹ học sinh và cán bộ, giáo viên bức xúc lo lắng.
Dự báo đầu năm 2019 sẽ có thêm hàng nghìn xe ô tô hết niên hạn sử dụng.
Nếu các cơ quan chức năng không kiểm tra, rà soát, giám sát chặt chẽ.
Rất có thể một số phương tiện nêu trên sẽ được sử dụng làm phương tiện đưa đón học sinh.
Ủy ban An toàn giao thông các tỉnh, thành phố, lực lượng công an, cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cần tăng cường tuần tra, kiểm soát những phương tiện đưa đón học sinh tại cổng trường, trên các tuyến đường và có biện pháp xử lý nghiêm đối với các chủ phương tiện vi phạm.
Có một thực tế đáng buồn cho ngành sản xuất hữu cơ ở Việt Nam.
Các doanh nghiệp đáp ứng tiêu chuẩn hữu cơ của châu Âu thì đều xuất khẩu.
Thị trường trong nước với khoảng 90 triệu dân Việt Nam lại bị bỏ ngỏ.
Các cửa hàng tự treo biển sản phẩm hữu cơ nhan nhản trên phố với giá bán cao gấp 3, gấp 4 lần sản phẩm thường thì chưa có cơ quan chứng nhận đủ uy tín.
Thiếu niềm tin, người tiêu dùng Việt rối bời trước các thông tin sản phẩm hữu cơ thật giả lẫn lộn.
Rau hữu cơ bán đắt liệu có sắt ra miếng là bài viết được đăng trên báo Lao động.
Theo các chuyên gia, sản xuất hữu cơ và sản phẩm hữu cơ là chứng nhận theo chuỗi cả quá trình.
Canh tác nông nghiệp hữu cơ từ hạt mầm cho đến lúc thu hoạch bao gói đến người tiêu dùng. Chứng nhận sản phẩm hữu cơ là chứng nhận cả quá trình.
Việc kiểm tra mẫu xác xuất thì không đủ lòng tin cho người tiêu dùng.
Mục suy ngẫm đầu tuần báo Hà Nội mới có bài viết đáng chú ý, chức vụ càng cao càng phải gương mẫu.
Một trong những nội dung quan trọng được Hội nghị Trung ương 8 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10 tập trung thảo luận là quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trong bối cảnh Đảng ta đang đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng, việc tiếp tục đề cao trách nhiệm nêu gương của đảng viên.
Đặc biệt là đảng viên nắm giữ trọng trách cao trong chính quyền là điều tiên quyết cần làm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo nghị định xử phạt trong lĩnh vực giáo dục.
Trong đó lần đầu tiên nhiều hành vi xúc phạm người dạy, người học được đề cập với các mức phạt cụ thể.
Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết xúc phạm người dạy người học bị phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Đây là nội dung dự thảo nghị định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giáo dục vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Ví dụ hành vi xúc phạm nhân phẩm, danh dự nhà giáo, cán bộ nhân viên cơ sở giáo dục phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Hành vi xúc phạm thân thể nhà giáo, cán bộ nhân viên cơ sở giáo dục bị phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Kèm theo đó là việc bắt buộc phải xin lỗi công khai.
Tương tự, hành vi xúc phạm nhân phẩm danh dự người học cũng bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Và hành vi xâm phạm thân thể người học bị phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Kèm theo đó là mức phạt bổ sung với người có hành vi trên là giáo viên bị đình chỉ dạy học từ 1 đến 6 tháng.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Không còn thi hai trong một, lo lắng cho công tác tuyển sinh.
Giải trình trước Ủy ban Thường vụ mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ khẳng định.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 chỉ để xét tốt nghiệp.
Chủ trương này khiến phụ huynh và học sinh lo lắng liệu các trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Có điều chỉnh cách thức tuyển sinh.
Tìm thấy hài cốt nghi của hai phi công MiG-21U gặp nạn 47 năm trước là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thái Nguyên cho biết, vào ngày 28 tháng 9 vừa qua.
Đội tìm kiếm của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tìm thấy hai bộ hài cốt.
Nhiều khả năng là của liệt sĩ phi công Việt Nam Công Phương Thảo và phi công Liên Xô Yuri Polyakov.
Trong vụ máy bay MiG 21U gặp nạn trên đỉnh núi Tam Đảo năm 1997.
Hai bộ hài cốt được tìm thấy tại vị trí chiếc máy bay gặp nạn ở độ cao khoảng 1.200 m trên đỉnh núi Tam Đảo.
Thuộc khu vực giáp danh giữa xã Hoằng Nông và xã Mỹ Yên, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Thanh Niên.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.